Tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông.
Nên trời nhiều mây, có mưa vài nơi vào đêm và sáng.
Đi cùng là hiện tượng sương mù nên quý vị chú ý tầm nhìn xa giảm thấp.
Nhiệt độ vẫn duy trì ở mức thấp, ngày đêm giao động là dưới mức 21 độ, trời rét.
Tương tự, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trời nhiều mây.
Và có mưa nhỏ kèm theo sương mù rải rác vào thời điểm đêm và sáng.
Khi chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu tầng thấp và hội tụ gió trên cao.
Nhiệt độ ngày mai có phần tăng lên, đạt ngưỡng là từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Sau đó sang những ngày đầu năm mới năm 2022, nhiệt độ lại có xu hướng giảm nhẹ.
Do vậy mà tình hình rét vẫn duy trì ở khu vực này, đặc biệt là về đêm và sáng sớm.
Trời vẫn còn rét buốt nên cũng cần chú ý mặc đủ ấm để bảo vệ sức khỏe.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa vẫn tập trung nhiều ở dọc các tỉnh từ Nam Nghệ An trở vào.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Do có mưa và tác động của khối không khí lạnh nên nhiệt độ ở mức thấp, trời rét kéo dài.
Còn tại các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa cũng xảy ra rải rác ở khu vực phía Bắc do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam và lạnh tại khu vực từ Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Nhưng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thời tiết lại mát mẻ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết chủ yếu là ít mưa.
Ngày nắng với nhiệt độ vừa phải, cao nhất giao động là từ 27 đến 30 độ.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng trời rét nhẹ khi nhiệt độ thấp nhất ở dưới ngưỡng là 20 độ.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để bảo vệ sức khỏe.
Khu vực Nam Bộ thời tiết cũng ít mưa, chỉ xuất hiện vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất giao động là từ 30 đến 33 độ.
Đến tối chỉ còn là từ 21 đến 24 độ.
Ở miền Đông có nơi là dưới 21 độ.
Sang đến ngày hai tháng 1 thì khả năng nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.